Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về giải ngân vốn ODA và vốn vay ưu đãi nước ngoài.
Các giải pháp chủ yếu đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân vốn nước ngoài trong những tháng còn lại của năm 2015.
Trong 10 tháng đầu năm 2020, các bộ, cơ quan trung ương và địa phương đã thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, các đoàn công tác của Chính phủ để đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Bao gồm vốn ODA và vốn vay ưu đãi của các nhà tài trợ nước ngoài.
Nhờ đó, tình hình thực hiện và giải ngân vốn nước ngoài đã có những chuyển biến tích cực.
Thủ tướng cho biết, tính đến thời điểm hiện nay thì vốn đầu tư ngân sách nhà nước là trên 60%, mức cao nhất từ trước đến nay.
ODA những tháng gần đây có chuyển biến từ 10% lên đến 30% dự toán được giao.
Như vậy đã bằng một nửa so với tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản về khối lượng nhưng còn rất thấp.
Thủ tướng yêu cầu cần làm rõ nguyên nhân nào dẫn đến tình trạng giải ngân thấp như vậy.
Mặc dù các đồng chí lãnh đạo chính phủ đã đồn đốc kiểm tra rất nhiều ở các địa phương.
Cái mà chúng ta thấy rất rõ nét nhất á, một là mặt bằng.
Mặt bằng thì tại sao nhiều dự án kéo dài nhiều năm chưa giải phóng mặt bằng được?
Có phải do chúng ta chưa quan tâm, chưa cách làm đúng mức không?
Mặt bằng này chủ yếu là cấp tỉnh và đặc biệt cấp huyện, cấp quận.
Các đồng chí đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, đã cách làm tốt.
Trong tìm mặt bằng tốt cho đầu tư vốn ODA chưa?
Đấy là câu hỏi mà chúng ta phải nói.
Cho nó chính xác hơn.
Mà đây là trách nhiệm của các địa phương.
Về vốn đối ứng, Thủ tướng chỉ rõ nhiều địa phương đi xin vốn ODA về.
Nhưng vì nhiều lý do tại địa phương nên đã không ghi vốn đối ứng cho các dự án.
Nên khi đầu tư triển khai thì địa phương bị bế tắc.
Như vậy đơn vị cấp vốn không thể giải ngân được.
Bên cạnh đó là thủ tục ở địa phương rất chậm trễ.
Nó có cái tình trạng như vậy không chứ?
Không chịu xin về lấy danh mục nhưng mà không bố trí vốn đối ứng cách phù hợp.
Vậy thì hội nghị này.
Giải pháp nào để làm cái việc này?
Giải quyết thủ tục ở địa phương rất chậm trễ, phiền phức.
Còn tí nữa không chỉ điểm phản ánh trung ương đi, cho chính phủ đi.
Có những cơ quan nào gây khó khăn cho vấn đề thủ tục ODA.
Cho các đồng chí.
Nó rõ ra.
Và cái thứ tư mà chúng ta phải tìm nguyên nhân.
Vì nhiều lý do.
Các chủ đầu tư, ban quản lý dự án.
Các đồng chí đã tìm những nhà thầu kém năng lực về kỹ thuật và tài chính.
Cho nên là.
Không có kinh nghiệm trong tổ chức thi công.
Thủ tướng cũng chỉ ra các nguyên nhân về phía chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án kém năng lực, lúng túng, không có kinh nghiệm trong tổ chức thi công.
Việc chuẩn bị dự án còn sơ sài, đơn giản, lấy lệ.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần phát biểu thẳng thắn.
Không chỉ cho năm nay mà còn những năm tiếp theo.
Nêu rõ những giải pháp và không thể đá quả bóng từ địa phương lên trung ương để giải quyết.
Địa phương nào không làm được thì báo cáo Thủ tướng điều chuyển vốn, cắt vốn.
Thậm chí sang năm 2021, 2022 không bố trí vốn nữa.